Thưa quý vị, ngày hôm qua, một xe khách chở người nước ngoài gây tai nạn giao thông tại khu vực đối diện nhà thờ Đức Bà, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, khiến khách du lịch bỏ chạy tán loạn.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút, chiếc xe khách chưa rõ danh tính tài xế chở người nước ngoài đang chạy trên đường Đồng Khởi hướng từ đường công xã Paris về Lê Thánh Tôn.
Bất ngờ tông vào xe máy của một cô gái trẻ dựng bên đường lúc đến giao lộ với đường Nguyễn Du.
Sau va chạm, xe khách lao vào lề đường tông gãy một biển báo giao thông và trụ nước chữa cháy.
Vụ tai nạn làm cô gái đi xe máy bị thương, trụ nước chữa cháy bị tông gãy khiến nước chảy lênh láng trên đường.
Nhiều người nước ngoài trên xe khách hốt hoảng la hét khi vụ tai nạn xảy ra.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông quận Nhất đến phong tỏa giao thông qua khu vực để khắc phục sự cố và di rời các xe liên quan khỏi hiện trường.